Nằm trong khuôn khổ Liên hoan trình diễn văn hóa phi vật thể quốc gia và lễ hội Thành Tuyên năm 2019.
Tối ngày 13 tháng 9 tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang tổ chức khai mạc lễ hội Thành Tuyên hành mười chín.
Sự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương và các đoàn đại biểu quốc tế.
Điểm nhấn của lễ hội Thành Tuyên năm 2019 là chương trình Đêm hội Thành Tuyên với sự có mặt của 62 mô hình đèn trung thu khổng lồ.
Của các tổ dân phố trên địa bàn thành phố Tuyên Quang cùng với xe mô hình đại diện của các huyện với nhiều chủ đề khác nhau.
Từ sân khấu chính quảng trường Nguyễn Tất Thành, các mô hình đã diễu qua tại một số tuyến phố chính của thành phố Tuyên Quang.
Trước sự hào hứng cổ vũ của hàng vạn du khách trong và ngoài tỉnh.
Nhân dịp này, đồng chí trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai và đồng chí Chẩu Văn Lâm.
Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang đã tặng 50 suất quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập trên địa bàn tỉnh.
Lễ hội Thành Tuyên diễn ra đến hết ngày 14 tháng 9.